Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
gọi tắt là IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các đồng phạm.
Liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc, thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn, bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực.
Đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Bị cáo cảm ơn Viện Kiểm sát đã ghi nhận tình tiết giảm nhẹ và mong hội đồng xét xử xem xét trong quá trình nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình. Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào chiều mai.
Có liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn gọi tắt là Sagri.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và đồng phạm sau gần một tháng tạm hoãn.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Tấn Hùng cho rằng mình không có mục đích tham ô.
Bị cáo đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Cho rằng bản án sơ thẩm còn nhiều điểm chưa sáng tỏ, bị cáo Trần Vĩnh Tuyến khẳng định không có động cơ vụ lợi.
Không đổ lỗi cho cấp dưới và không có việc biết sai mà vẫn ký nên đề nghị tòa xem xét lại.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng cho rằng mình không phạm tội như cấp sơ thẩm quy kết.
Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn, làm rõ các kháng cáo, kháng nghị.